Sở Y tế tỉnh Ninh Bình đã tổ chức họp báo thông tin về ca dương tính mới phát hiện đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình, các trường hợp du khách đi cùng chuyến bay với bệnh nhân thứ 17, cũng như công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Tính đến sáng ngày 8 tháng 3, toàn tỉnh đang cách ly 12 trường hợp tại các cơ sở y tế, trong đó có một trường hợp dương tính với COVID-19 đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, còn 11 trường hợp nghi nhiễm đã được lấy máu xét nghiệm và thực hiện cách ly tại Trung tâm Y tế thành phố Tam Điệp và Trung tâm Y tế huyện Hoa Lư.
Đối với tình hình sức khỏe bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 18, hiện bệnh nhân có thể trạng bình thường, không sốt, sức khỏe đang tốt lên.
Hiện nay, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Các hoạt động dự phòng và điều trị vẫn đang được tiến hành quyết liệt, khẩn trương, liên tục theo sự chỉ đạo của Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.